Tối qua ngày 12 tháng 12, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Chủ trì phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức lễ trao giải thưởng khoa học công nghệ.
Thanh niên quả cầu vàng và phần thưởng nữ sinh viên tiêu biểu trong lĩnh vực khoa học công nghệ năm hai nghìn hai mươi.
Đây là lần thứ 19 các giải thưởng được trao cho những cá nhân thanh niên dưới 35 tuổi.
Có thành tích xuất sắc trong lĩnh vực này.
Sau gần 3 tháng phát động, cơ quan thường trực giải thưởng Quả Cầu Vàng đã nhận được 51 hồ sơ ứng viên.
Trên các lĩnh vực công nghệ sinh học, công nghệ môi trường, công nghệ y dược, công nghệ thông tin và truyền thông.
và công nghệ vật liệu mới.
Ban tổ chức đã chọn ra 10 ứng cử viên xuất sắc nhất để trao giải.
Họ là những chủ nhiệm đề tài khoa học và công nghệ cấp quốc gia.
Có đề tài ứng dụng thực tế đem lại hiệu quả cao.
Có nhiều công trình khoa học chất lượng cao bằng độc quyền sáng chế.
Giải pháp hữu ích đã được công nhận, nhiều giải thưởng huy chương trong nước và quốc tế.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng đã chọn ra 20 gương mặt sinh viên nữ.
Có thành tích học tập nghiên cứu xuất sắc trong lĩnh vực khoa học công nghệ.
Ở bốn lĩnh vực: công nghệ thông tin, điện, điện tử và cơ khí.